Thưa quý vị, Bộ Y tế sáng ngày 8 tháng 8 cho biết tổng số ca nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi đến thời điểm hiện tại là 66.637 ca.
Trong ngày thì có 356.544 liều vaccine COVID-19 được tiêm. Như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h 30 phút ngày 7 tháng 8 đến 6 h ngày 8 tháng 8 thì Việt Nam ghi nhận 4.941 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 4 ca nhập cảnh và 4.937 ca ghi nhận trong nước, nâng tổng số ca nhiễm từ trước tới nay lên 205.600.